Những năm gần đây có không ít lời kêu gọi bỏ Tết bởi nhiều lý do như tốn kém, nhiêu khê hay phổ biến hơn là Tết nhạt.
Trước những ý kiến đó, Công ty Cổ phần Văn hóa Truyền thông Sống phối hợp cùng Nhà xuất bản Thế giới.
Xuất bản ấn phẩm Xuân Canh Tý 2020, sách Tết đoàn viên và tổ chức cuộc trò chuyện Tết tối giản giữ nét xưa trong lòng hiện đại.
Tết đoàn viên gồm 4 phần: phong vị Tết, Tết trong tôi, Tết đoàn viên, Vĩ Thanh.
Mỗi bài viết trong từng phần, bằng một cách riêng tác giả đã nói về những vẻ đẹp khác biệt của Tết.
Những vẻ đẹp ấy của Tết hiển hiện trong trời đất, trong cây cỏ hoa lá, trong những ngôi nhà, trên mỗi gương mặt và trong hương vị của những món ăn truyền thống.
Nhưng trong dòng chảy thiêng liêng nhất là sự đoàn tụ sum vầy.
Nhân dịp ra mắt sách, buổi nói chuyện Tết tối giản.
Giữ nét xưa trong lòng Tết hiện đại đã thu hút sự tham gia đóng góp ý kiến của những nhà văn, nhà báo từ thế hệ lớn tuổi và thế hệ trẻ có tác phẩm trong Tết đoàn viên như nhà văn Y Phương, nhà thơ Phan Thị Thanh Nhàn, nhà văn Trung Sĩ, nhà văn Uông Triều, nhà báo Lữ Mai.
Buổi nói chuyện mang lại cho độc giả tham gia những câu chuyện và cảm xúc vô cùng đáng nhớ trong ngày phố phường đã bắt đầu vào xuân.